Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã ký quyết định miễn giảm giá nước sạch sinh hoạt trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế do ảnh hưởng của dịch COVID-19 trong 3 tháng kể từ tháng 4 năm 2020 cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo, các khu cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19, giảm 10% giá nước sạch sinh hoạt cho các cá nhân, hộ gia đình có hợp đồng cung cấp nước sạch với Công ty Cổ phần cấp nước Thừa Thiên Huế.
Đối với các cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp, doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh, dịch vụ, các tổ chức nhân đạo, giao Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cấp nước Thừa Thiên Huế xem xét quyết định giảm giá nước sạch theo quy định.